Các doanh nghiệp và công ty thì cũng cần phải thường xuyên rà soát lại cái nhân sự, nhất là các cái bộ phận như bảo vệ nè, thủ kho và các cái bộ phận như là kiểm tra hàng hóa đó, thì để mà kiểm soát chặt các cái khâu đó.
Cơ quan doanh nghiệp cần quản lý chặt chẽ cán bộ, công nhân viên, người lao động làm việc để tránh cấu kết với bên ngoài.
Thường xuyên tuyên truyền, phổ biến, nhắc nhở cán bộ.
Công nhân viên, người lao động nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng, tự quản, bảo vệ tài sản của cá nhân cũng như của cơ quan.
Để góp phần đấu tranh phòng ngừa và ngăn chặn có hiệu quả tội phạm trộm cắp xảy ra trong các công ty.
Cùng với việc chủ động củng cố lực lượng bảo vệ.
Các doanh nghiệp cần kịp thời báo cáo các vụ việc liên quan với cơ quan điều tra để kịp thời điều tra xử lý.